Các tổ công tác gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Cai Lậy vừa vây bắt tạm giữ 90 đối tượng trong một vụ tụ tập đua xe.
Vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Nhị Mỹ, thị xã Cai Lậy, một nhóm thanh niên có hành vi tụ tập.
Triển khai các phương tiện giao thông trên đường, điều khiển xe mô tô thành đoàn, rú ga, phóng nhanh, lạng lách đánh võng, chạy quá tốc độ, đua xe, cổ vũ đua xe.
Đã bị các tổ công tác công an tỉnh Tiền Giang, công an huyện Cai Lậy tổ chức vây bắt.
Tổ công tác tạm giữ được 90 thanh thiếu niên cùng với 110 xe mô tô, trong đó có nhiều xe không gắn biển số đã thay đổi đặc tính, hình dáng kiểu xe.
Ngoài hành vi tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe, các đối tượng còn có nhiều hành vi khác vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an thị xã Cai Lậy để tiếp tục điều tra xử lý.
Nhận được tin báo của nhân dân, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại khu đất vườn thuộc ấp Phước Hậu, xã Tam Phước, huyện Châu Thành.
Khi lực lượng công an ập vào, các con bạc bỏ chạy. Lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy bắt được 12 đối tượng có liên quan, tạm giữ một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 11 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng với số tiền hơn 70 triệu đồng và một số tang vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Thông tin từ Bộ Y tế, chiều nay nước ta có thêm một ca mắc mới COVID-19 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang.
Bệnh nhân là nam, 27 tuổi, có địa chỉ tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 8 tháng 4, bệnh nhân từ nước ngoài nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Kiên Giang.
Kết quả xét nghiệm vào ngày mười tháng 4 dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Trung tâm Y tế thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.